Những năm gần đây, số đối tượng sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ để gây án, gây rối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ hoặc giải quyết mâu thuẫn cá nhân càng diễn biến phức tạp hơn.
Không chỉ thế, tình trạng mua bán, vận chuyển, tàng trữ, chế tạo, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, nhất là súng kíp và súng cồn tự chế vẫn xảy ra.
Làm ảnh hưởng tình hình an ninh và trật tự an toàn xã hội, gây nguy hiểm.
Xã hội, bức xúc trong quần chúng nhân dân. Cái này là của các em học sinh người ta theo trên mạng này, hệ thống lắp đặt trên mạng, còn cái này là hầu như là theo đồng bào dân tộc Mông Tày Nùng, các đồng bào dân tộc thiểu số phía Bắc, người ta có phong tục tập quán là dùng súng để bảo vệ bản thân mình và cũng khẳng định được là đẳng cấp của người con trai khi đã trưởng thành. Thì mình biết ngày mai lỡ mấy đứa nhỏ nó bắn con người ta thì mình cũng đền mạng rồi, mình cho thôi ấy, bảo và con cái cho vận động cho nó thôi, giao nộp cho người ta đi. Tự giác mình.
Nộp cho nếu mình có vũ khí thì mình tự giác mình nộp cho mấy công an huyện, công an xã cho nó trong sạch con người của mình.
Đây là khẩu súng cồn tự chế. Đạn là những viên bi sắt.
Những khẩu súng tự chế như thế này được người dân mua lại từ những người lạ mặt, dùng để săn bắn thú rừng.
Ở khoảng cách 30 mét, nếu trúng mục tiêu, đạn có thể hạ gục gà, chim, thậm chí cả những con lợn rừng.
Điều đó đồng nghĩa nếu súng rơi vào tay kẻ xấu.
Hoặc chủ nhân không kiểm soát được hành vi sẽ rất nguy hiểm.
Và trên thực tế đã xảy ra nhiều vụ gây chết người do tranh chấp đất đai hoặc mâu thuẫn cá nhân dẫn đến hậu quả đau lòng.
Riêng cái việc sử dụng vũ khí vật liệu nổ, đặc biệt là cái súng kíp trong thời gian năm 2012 tại địa bàn xã Ea Trôn.
Do cái mâu thuẫn cá nhân đã sử dụng cái vũ khí.
Tức là cụ thể là sử dụng súng kíp bắn một trường hợp là bị chết.
Hiện tại cái đối tượng đây là đang thi hành án phạt tù.
Rồi một cái trường hợp ở xã Sứ Pô Lôi năm 2000.
Do mâu thuẫn với con, sử dụng súng bắt đầu là bắn một đứa con tử vong.
Hiện giờ đối tượng cũng đang ở tại trại tạm giam.
Qua việc xây dựng mô hình thôn buôn không có vũ khí trái phép.
Người dân đã nhận thức được sự nguy hiểm của việc tàng trữ, sử dụng súng đạn tự chế.
Rồi tự nguyện giao nộp cho chính quyền và công an.
Mô hình được làm tốt ở Buôn Đức, Buôn Mùi, xã E Trôn, huyện miền núi Sông Hinh.
Mà lực lượng nòng cốt là già làng và người có uy tín.
Thế là tốt. Đây tôi tuyên truyền dân làng con cái.
Nếu mà ai có xuống.
Bắn chim là súng AK hay là súng R hay là súng pha gì đấy.
Cho nộp hết cho công an viên.
Thấy hộ gia đình nào có súng thì phải vận động, phải góp lại cho là công an thôn.
Từ đó bây giờ là ở địa phương chúng tôi bây giờ súng tự chế bây giờ là không có còn.
Trước đây nó phức tạp không ạ?
Cái đấy thì tuyên truyền từ cái đảng ủy rồi cũng tuyên truyền về đây thì tôi cũng là động viên đó.
Chỗ băng ở trong thôn ấy.
Đoàn thể cũng đi làm từng hộ, xét được hộ nào đấy là có súng đấy phải vận động. Phải.
Phải nộp cho là công an viên.
Kết quả là vậy, song trên thực tế vẫn còn một số người dân lén lút cất giấu súng trong rừng.
Hoặc nương rẫy, chủ yếu là súng phà, súng kíp có độ sát thương cao.
Bằng sự kiên trì bền bỉ, lực lượng công an ở cơ sở đã không quản ngày đêm.
Đến từng nhà vận động, thuyết phục bà con giao nộp súng.
Có nơi đến nay không.
Còn một khẩu nào.
An ninh trật tự vì thế cũng được lập lại, bản làng yên vui, hạnh phúc.
Thí dụ như bên lực lượng công an ấy.
Cả lúc thì người dân không hiểu về pháp luật.
Cái súng cồn này kia, về cái sát thương này kia.
Còn bên công an cũng vướng là cái chỗ.
Thí dụ như người dân cái lúc là mình đi vận động giao nộp.
Là có hộ là nộp, có hộ nó giấu trong rừng.
Vì cái khẩu súng là người ta để săn bắn này kia.
Để chim rồi gà rồi đấy để về cho việc phục vụ cho gia đình này kia.
Cho nên là cũng vướng cái chỗ đấy.
Mà sau này là nó bên thôn hoặc là công an xã.
Tuyên truyền dần dần thì bây giờ cũng người dân cũng ít cầm về cái súng như thế này.
Cho mình tuyên truyền này kia là có vũ khí này kia.
Hoặc là đi săn đuổi là thí dụ như có lúc súng này kia.
Nó nổ, tự nó nổ hoặc cái này kia, tay đồ nó đứt.
Cái giống như cái xung kích mình đây nè.
Lúc mình bỏ cái bột nó nhiều quá thì nó nổ ngay cái tay mình cầm luôn.
Thì ấy giờ người dân cũng ít làm cái loại súng này.
Thấy bên nguy hiểm như vậy.
Sông Hinh có gần 50% dân số là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Ở các xã vùng cao, khu dân cư và nương rẫy thường nằm sát rừng núi.
Nên việc sử dụng súng tự chế để săn.
Bắn thú rừng đã ăn sâu trong đời sống, thói quen của không ít người dân.
Nguy hiểm nhất là từng đã xảy ra nhiều vụ do tranh chấp.
Mâu thuẫn cá nhân dẫn đến dùng súng tự chế thanh trừng lẫn nhau.
Sử dụng cái loại súng cồn, tức là chế tạo súng cồn này rất là đơn giản.
Mua các loại ống nhựa về tự lắp đặt rồi mua bi là sử dụng.
Để phục vụ cho cái việc mà săn bắn cái loại chim chóc.
Trên địa bàn. Các cái loại súng mình thu giữ trong thời gian vừa qua.
Các cái loại súng này đều là từ một số đồng bào di cư từ ngoài Bắc mang vào.
Còn tại địa bàn Sông Hinh là việc mà tổ chức để mà chế tạo các cái loại súng này là chưa phát hiện.
Nhờ kiên trì làm tốt công tác tuyên truyền, vận động.
Qua 5 năm triển khai pháp lệnh số 16.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Huyện Sông Hinh đã thu hồi được 425 khẩu súng các loại.
Trong đó, nhân dân tự giao nộp 234 khẩu.
Điều này cho thấy nhận thức về việc sử dụng vũ khí, vật liệu nổ trái phép của người dân đã được nâng lên.
Tổ dòng họ tự quản nhé, tổ dòng họ tự quản là vận động.
Cả dòng họ mình vận động dòng họ mình, dòng họ A thì vận động dòng họ A, ai mà.
Lưu trữ vũ khí tự chế về nộp lại cho công an các xã.
Sau đó công an xã đem về cho công an huyện, công an huyện nộp lại cho ban chỉ huy quân sự huyện để quản lý.
Sông Hinh đặc biệt là các tổ dòng họ tự quản của ngành công an.
Lợi thế là cái đó hơn các huyện khác.
Thì có hệ thống chính trị là các ban ngành đoàn thể xã vận động.
Không là cũng.
Tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ trái phép tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn xã hội.
Mô hình thôn buôn không có vũ khí trái phép đã khẳng định là giải pháp hiệu quả cần sớm được nhân rộng.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Nhất là vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.